Liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu mua sắm thuốc gây hậu quả nghiêm trọng tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk giai đoạn
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa để xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, vụ án này có 16 bị cáo nguyên là lãnh đạo, cán bộ, nhân viên của ngành y tế tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có 4 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 12 bị can bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặc biệt trong số đó có ông Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk và nhiều thuộc cấp là lãnh đạo các khoa phòng của Sở Y tế Đắk Lắk.
Trung tâm y tế các tuyến huyện đã vi phạm quy định về đấu thầu và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 5,7 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày.